Ngày hôm qua, Bộ Cơ sở Hạ tầng Ukraine cho biết việc những người biểu tình Ba Lan phong tỏa biên giới với nước này có nguy cơ gây ra mối đe dọa trực tiếp đối với an ninh của Ukraine.
Bộ trên cho biết 6 cửa khẩu giữa Ukraine và Ba Lan đang bị phong tỏa.
Bên phía Ba Lan, trong khi hoạt động vận chuyển hàng hóa hoàn toàn bị tê liệt tại trạm kiểm soát Yahodyn Dorohusk.
Bộ trên cũng nhấn mạnh việc biên giới Ukraine-Ba Lan bị phong tỏa sẽ gây ra những hậu quả nghiêm trọng cho hai bên.
Trong khi đó, cơ quan thuế của phía Ba Lan cho biết khoảng 600 xe tải đang xếp hàng chờ ở cửa khẩu Dorohusk để vào Ba Lan.
Theo nguồn tin này, hơn 20 xe tải đã vượt qua biên giới vào Ukraine trong đêm ngày 18 tháng 2, nhưng không có xe tải nào từ Ukraine vào Ba Lan.
Trong nhiều tuần qua, các tài xế xe tải và nông dân Ba Lan đã chặn các xe tải chở hàng của Ukraine không cho qua biên giới vào Ba Lan.
Để phản đối điều mà họ cho là cạnh tranh không công bằng.